Trước diễn biến của bão số 13 thì sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp chỉ đạo các phương án chủ động ứng phó với bão.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện bão số 13 đang cách quần đảo Hoàng Sa 780 km về phía đông, sức gió mạnh nhất vùng tâm bão cấp 12, giật cấp 15.
Đây là cơn bão mạnh, hiện áp cao nhiệt đới chi phối chính hướng đi của bão đang yếu nên cơn bão số 13 sẽ chịu nhiều hình thái thời tiết chi phối hướng đi của bão.
Theo kịch bản của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khả năng lớn bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Bắc vào khu vực Trung Bộ nước ta.
Hoàn lưu bão sẽ gây mưa lớn toàn bộ các tỉnh Trung Bộ. Hiện các hồ chứa khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên cơ bản đã đầy nước.
Do đó, Ban chỉ đạo yêu cầu các địa phương và các ngành có liên quan cần chủ động điều tiết các hồ chứa để bảo đảm an toàn.

Bên cạnh đó, trên tuyến biển hiện còn 3 tàu của Bình Định vẫn còn trong khu vực nguy hiểm và đang di chuyển đến nơi an toàn.
Ban chỉ đạo cũng yêu cầu các địa phương và các ngành có liên quan trong phạm vi bão ảnh hưởng cương quyết không cho tàu thuyền hoạt động.
Bên cạnh đó, các tuyến đê biển sung yếu phải kiểm tra, ra soát và có phương án bảo đảm an toàn.